Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức phiên giải trình về tình hình quản lý các dự án vốn ngoài ngân sách.
Có sử dụng đất chậm triển khai, vi phạm luật đất đai trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kết quả giám sát của Hội đồng Nhân dân thành phố cho thấy tình trạng vi phạm pháp luật về đất đai.
Việc lấn chiếm để hoang hóa, sử dụng sai mục đích, lãng phí, cho thuê lại đất sai quy định.
Vẫn diễn ra ở nhiều dự án, gây bức xúc trong nhân dân.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội.
Hiện Hà Nội còn 161 dự án chậm triển khai, vi phạm luật đất đai.
Trong số này, có nhiều dự án nhận chủ trương đầu tư 10 năm vẫn chưa hoàn thành các thủ tục để được giao đất.
Chất vấn Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội Nguyễn Trọng Đông.
Nhiều đại biểu băn khoăn, thời gian qua việc công khai các nhà đầu tư cố tình vi phạm được thực hiện thế nào?
Đối với những dự án chậm tiến độ, sở có biện pháp xử lý thế nào?

Bao nhiêu nhà đầu tư đã từng vi phạm các cái quy định này.
Việc công khai các nhà đầu tư cố tình vi phạm thì đã được Sở thực hiện như thế nào?
Và sở có định phối hợp với Sở Kế hoạch Đầu tư để tham mưu cho thành phố chúng ta công khai các cái chủ đầu tư mà cố tình vi phạm luật đai không?
các dự án chậm trên mười năm như vậy
Trên 10 năm như vậy thì việc triển khai quy định của luật đất đai liên.
sở có những viện pháp gì để tham lưu cho cả nhà thành phố
Hồi này thì sở có những cái biện pháp gì để tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố? Trong thời gian tới, sở với các ngành thành phố sẽ xem xét xử lý và không có việc gia hạn đối với những dự án đã chậm quá là 5 đến 10 năm rồi. Trừ những cái lý.
Do là bất khả kháng theo luật. Còn với những cái dự án mà chủ đầu tư mà cố tình việc chậm thì sẽ xử lý thu hồi chứ không gia hạn.
Phát biểu tại phiên giải trình, nêu nguyên nhân các dự án chậm tiến độ triển khai.
Ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ rõ là do năng lực của nhà đầu tư còn yếu.
Bên cạnh đó, còn do khâu giải phóng mặt bằng và việc điều chỉnh quy hoạch sau khi điều chỉnh địa giới hành chính thành phố.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng khẳng định, thực trạng chậm triển khai tại một số dự án có sử dụng đất cần phải được kiên quyết xử lý.
Trước mắt, thành phố sẽ công bố công khai danh sách 47 dự án chậm triển khai cần phải thu hồi đất.

Để đối thoại xem là bây giờ anh có còn vốn không để anh xây dựng không.
Thế nhưng trong thời gian tới mà nếu như chúng tôi hạn cho đến 30 tháng 8 này mà các nhà đầu tư trả lời lần cuối mà không còn vốn nữa là dứt khoát 22 dự án này chúng tôi sẽ thu hồi.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết, thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục đối thoại, làm rõ những vướng mắc để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, chủ đầu tư.
Đồng thời yêu cầu nhà đầu tư cam kết thực hiện dự án đúng tiến độ.